Vào ngày 29 tháng 7, sau 4 ngày đi dự tiệc cưới của người thân ở tỉnh Gia Lai về, bà Việt ra thăm vườn, phát hiện dãy hồ tiêu của gia đình đã bị kẻ gian chặt hạ 200 trụ.
Tất cả các trụ này đều bị chặt sát gốc, không còn khả năng để tái sinh và phục hồi.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng trên 200 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Buôn Đôn đang thành lập tổ công tác xuống định giá thiệt hại tài sản của gia đình bà Việt.
Đồng thời tích cực tổ chức điều tra, làm rõ đối tượng đã gây ra vụ hủy hoại cây trồng nói trên.
Vào khoảng 20 giờ 30 phút tối qua, Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với đội kiểm lâm cơ động phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
Đã phát hiện một nhóm người đang vận chuyển gỗ nghiến từ rừng về tập kết tại thôn Bản Lầu, xã Kim Linh, huyện Vị Xuyên.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại gỗ chạy trốn vào rừng.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 13 thanh gỗ nghiến nhóm 2A tương đương với 0,49 mét khối có dấu hiệu mới khai thác.
Được các đối tượng vận chuyển từ rừng về tập kết tại khu dân cư.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ số gỗ trên và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hơn 200 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất đang được đưa đi tiêu thụ vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và tạm giữ.
Vào khoảng 15 h ngày 6 tháng 8, trên tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp, đoạn qua địa phận thị trấn Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Cảnh sát kinh tế kết hợp với cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát.
C 47757 do tài xế Nguyễn Văn Sơn trú tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau điều khiển.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện này đang vận chuyển 8 thùng xốp chứa hơn 200 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất là CMC.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, khoảng 4 tháng qua, tỉnh Đồng Nai đã tiêu hủy hơn 200.000.
Con heo, trong đó riêng huyện Vĩnh Cửu tiêu hủy trên 59.000 con với tổng số tiền hỗ trợ là 95 tỷ đồng.
Nhưng do hết kinh phí nên huyện Vĩnh Cửu mới chỉ giải ngân được hơn một nửa.
Trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Nai cũng mới chỉ chi trả hơn 78 tỷ đồng hỗ trợ người chăn nuôi.
Khi dịch mới bùng phát, tỉnh Đồng Nai dự kiến sẽ chi khoảng 360 tỷ đồng để phục vụ công tác phòng chống dịch và hỗ trợ các hộ.
tuy nhiên đến nay số heo phải tiêu hủy đã vượt
Tuy nhiên đến nay, số heo phải tiêu hủy đã vượt xa dự tính của địa phương.
Do ngân sách thiếu hụt, tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất thủ tục kiến nghị Bộ Tài chính cấp cho địa phương khoảng 800 tỷ đồng.
Phục vụ phòng chống và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng của dịch tả heo châu Phi.
Để góp phần bảo đảm an toàn thực phẩm, phòng ngừa ngộ độc thực phẩm, bảo vệ quyền lợi, sức khỏe của người tiêu dùng dịp Tết Trung thu năm nay.
Tổng cục Quản lý thị trường đã yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố xây dựng kế hoạch chuyên đề kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Trong dịp trước, trong và sau Tết Trung thu, đặc biệt là các sản phẩm bánh trung thu handmade.
Theo đó, Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố sẽ kiểm tra việc vận chuyển, sản xuất, kinh doanh các nguyên liệu làm bánh trung thu.
Như nhân bánh, mứt bí, hạt dưa, lạp xưởng, nước đường để kịp thời ngăn chặn các hành vi nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm trên địa bàn được phân công quản lý, đặc biệt lưu ý kiểm tra các cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Quy mô lớn, đầu mối cung cấp, địa điểm tập kết nguồn hàng nếu phát hiện các trường hợp vi phạm không thuộc địa bàn quản lý.
Thì chủ động phối hợp xử lý hoặc báo cáo để kịp thời tổ chức kiểm tra, ngăn chặn và xử lý triệt đề.
Đồng thời, Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố sẽ chú ý kiểm tra các loại bánh trung thu được sản xuất theo phương thức cổ truyền.
Bánh trung thu tự làm, không công bố chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại Hà Tĩnh, thời gian qua, nắng hạn kéo dài đã khiến đời sống sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân gặp nhiều khó khăn.
Nhiều diện tích hoa màu, cây chủ lực bị hạn, chết cháy, gây nguy cơ mất mùa trên diện rộng.
Hiện trên địa bàn xã Kỳ Trung có trên 200 hecta chè, từ tháng 3 cho đến nay, toàn xã có 20 hecta chè bị chết do nắng hạn.
Mất mùa, sản lượng chè giảm, giá cả thấp.
Để cứu các diện tích còn lại, người dân buộc phải đầu tư hệ thống tưới tiêu, phân bón.
Do đó, chi phí sản xuất cũng tăng lên, khiến người nông dân rơi vào cảnh vô cùng khó khăn.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương và ngành chuyên môn cần tập trung các chính sách hỗ trợ cũng như chỉ đạo.
Động viên người trồng chè đầu tư hệ thống tưới, đảm bảo nguồn nước để cây chè né tránh tổn thất do thiên tai.
Cho năng suất ổn định, nâng cao thu nhập của người dân.
Thưa quý vị, những năm gần đây, chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng ngày.
Càng được các địa phương quan tâm thực hiện, hàng ngàn hecta cây trồng được chuyển đổi đáp ứng nhu cầu của nông dân.
Và đáng chú ý là không chỉ phục vụ mục đích chống hạn, nhiều nơi đã tập trung chuyển đổi giống cây trồng.
Nhằm hình thành vùng sản xuất nông sản tập trung, phát triển thương hiệu, năng suất và chất lượng sản phẩm.
Vạn Ninh là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ hạn hán năm nay.
Đã có gần 50 hecta lúa vụ hè thu bị khô cháy, cùng với đó là hàng trăm hecta có nguy cơ thiếu nước vào cuối vụ.
Năng suất một số vùng thu hoạch lúa sớm cũng chỉ bằng 70 đến 80% năm trước.
Tuy nhiên, thiệt hại có thể lớn hơn nếu như địa phương không kịp thời chuyển đổi cây trồng trước khi vào vụ sản xuất.